Điển hình là việc kêu gọi tiền từ thiện của vợ chồng ca sĩ Thủy Tiên, Công Vinh với số tiền kêu gọi ủng hộ cao kỷ lục lên đến hơn 178 tỷ đồng. Hay như nghệ sĩ Hoài Linh với số tiền 14 tỷ đồng.
Có thể thấy hàng vạn người dân miền Trung đã nhận được sự hỗ trợ kịp thời của các mạnh thường quân thông qua hoạt động xâm nhập vào vùng lũ của vợ chồng ca sĩ Thủy Tiên, Công Vinh.
Tuy nhiên, nó cũng gây ra những tranh cãi nảy lửa về việc minh bạch tiền từ thiện.
Khiến Bộ Công an phải vào cuộc điều tra hoạt động từ thiện của các nghệ sĩ liên quan.
Những nghĩa cử cao đẹp nhưng âm thầm, lặng lẽ.
Quý vị cũng biết rằng, trước kia khi chưa có phong trào kêu gọi từ thiện của nghệ sĩ, hoạt động cứu trợ vẫn diễn ra, nhưng âm thầm hơn, lặng lẽ hơn, song cũng vô cùng quyết liệt và trách nhiệm.
Thật nực cười khi nhiều người cứ sợ sau đợt này không có nghệ sĩ nào dám đứng ra kêu gọi từ thiện và cứu trợ.
Ảnh hưởng của nghệ sĩ, nỗi bất bình với những trường hợp trục lợi cứu trợ có lẽ đã khiến họ lo lắng như vậy.
Nhưng lo lắng ấy có lẽ là thừa, bởi bao năm nay nhà nước chưa bao giờ bỏ dân và đồng bào cũng chưa bao giờ rời bỏ nhau.
Năm ngoái, miền Trung dứt cơn bão này lại tiếp nối đợt lũ kia, gió giật cấp 13, 14, nhưng đường quốc lộ 1A có lúc ùn tắc vì xe cứu trợ.
Nhà nhà, người người ùn ùn đi cứu trợ.
Container nối đuôi, treo đầy băng rôn hướng về miền Trung thân yêu.
Người ta quyên góp tiền, lương thực, quần áo cũ, rồi nổi lửa thức đêm để gói bánh tét, bánh chưng.
Ngay giữa cơn lũ dữ, những ngày tháng 9, tháng 10 năm 2020, sông pha vào tận biển nước, trèo lên từng mái nhà, lội xuống từng con ngõ bị ngập đến cổ.
Là những bóng áo xanh của người chiến sĩ bộ đội, công an, là những cán bộ địa phương tìm đường vào rốn lũ, vào tận điểm sạt lở cứu hộ, cứu nạn.
Có người thậm chí đã bỏ mạng khi lũ bão qua đi, có người còn không tìm thấy thi thể.
Cần nhắc lại là nghệ sĩ Việt không điêu đứng vì chuyện làm từ thiện.
Không ai chỉ trích việc họ dùng tiền và công sức của chính mình để giúp đỡ những người hoạn nạn cả.
Mà người ta lên tiếng việc dùng tiền của người khác nhân danh cá nhân mình đi làm từ thiện, nhưng lại không minh bạch.
Ai muốn bênh vực thần tượng, tin tưởng vào sự thiện lành trong trái tim họ, cứ việc làm.
Và chuyện các nghệ sĩ đi làm từ thiện.

Nhưng đừng chỉ nhìn vào sự hào nhoáng đó mà cố tình quên đi sự hy sinh thầm lặng của những người khác.
Nhưng không phải sự đồng cảm với người mắc thị phi mà vô ơn.
Tự cho mình cách quyền phủ bỏ công lao của nhà nước, phủi sạch nước mắt và máu của những người đã vì nhân dân mà phục vụ.
Sổ toẹt lên sự góp công, góp của đồng bào với tinh thần lá lành, đùm lá rách.
Trước kia, khi chưa có phong trào kêu gọi từ thiện của các nghệ sĩ.
Động cứu trợ vẫn diễn ra, nhưng âm thầm hơn.
Sau này, nếu nghệ sĩ vì sợ điều tiếng mà không kêu gọi nữa, vẫn sẽ có những người khác đứng lên.
Có thể sẽ ít ồn ào hơn, sẽ không tạo tiếng vang gì, nhưng sự lan tỏa của lòng tốt thì vẫn như những mầm cây.
Mới đây nhất, ông Đào Mạnh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Trị.
Cho biết, từ thực tế hoạt động của đoàn thiện nguyện ca sĩ Thủy Tiên.
Ủy ban mặt trận tỉnh không thể tổng hợp chính xác số tiền mà chỉ xác nhận ở mức khoảng 33,4 tỷ đồng.
Quảng Trị là một trong các địa phương được nhóm thiện nguyện của ca sĩ Thủy Tiên đến hỗ trợ trong đợt lũ lụt cuối năm 2020.
Ở đợt đầu tiên, đoàn tự đến, liên hệ trực tiếp với các xã ở huyện Hải Lăng, chứ không thông qua Ủy ban Mặt trận hay là ban cứu trợ.
Quá trình thực hiện do không có lực lượng phối hợp hỗ trợ nên đoàn gặp nhiều khó khăn trong việc lựa chọn đối tượng.
Và giải ngân nguồn hỗ trợ và chỉ tiến hành trao quà tại 4 xã rồi rời khỏi địa bàn.
Với mong muốn vận động các nguồn hỗ trợ cho người dân đang gặp khó khăn, lãnh đạo tỉnh Quảng Trị đã trực tiếp liên hệ và mời đoàn trở lại hỗ trợ tỉnh Quảng Trị.
Ở đợt 2 và đợt 3 diễn ra vào đầu tháng 11 năm 2020, đoàn đã tiếp tục hỗ trợ tại 14 xã của huyện Hải Lăng và 6 xã của huyện Triệu Phong.
Tổng số hộ trong danh sách đăng ký là 17.787 hộ.
Tuy nhiên, tại các điểm trao quà, có rất nhiều hộ dân không có trong danh sách.
Cũng đến và được đoàn hỗ trợ.
Còn tại huyện Hải Lăng, lúc đầu lập danh sách hỗ trợ khoảng 16.896 hộ, mỗi hộ là 2 triệu đồng.
Tuy nhiên, do chưa thống nhất nên đợt một đoàn chỉ hỗ trợ được 4 xã.
Sau khi thống nhất với địa phương, đoàn tiếp tục phối hợp hỗ trợ đợt 2, đợt 3 cho toàn huyện, mỗi hộ 1 triệu đồng.
Ngoài ra tại các đợt, đoàn còn hỗ trợ thêm cho các hộ khó khăn và các hộ không có tên trong danh sách.
Vì vậy không thể xác định chính xác được số tiền đã trao.
Ông Đào Mạnh Hùng nói thêm, số tiền không xác định chính xác được.
Vì đoàn đã trao tiền cho nhiều hộ không có tên trong danh sách, số tiền trao cũng không đồng nhất.
Tối ngày 4 tháng 10, phía Thủy Tiên đăng thông báo tỉnh Quảng Ngãi đã xác minh nhận 14 tỷ đồng tiền hỗ trợ lũ lụt từ nữ ca sĩ.
Theo đó, con số này khớp với công bố trước đó của giọng ca quê Kiên Giang.
Đồng thời, phía Thủy Tiên xác nhận đã cung cấp đầy đủ chứng từ cho cơ quan điều tra.
Nhiều tháng qua, mạng xã hội xuất hiện nhiều thông tin trái chiều liên quan đến số tiền từ thiện 177 tỷ đồng.
Mà vợ chồng Thủy Tiên Công Vinh đứng ra kêu gọi giúp đỡ người dân miền Trung vào năm 2020.
Đa số khán giả đều yêu cầu cặp đôi công khai rõ sao kê các khoản thu chi để các mạnh thường quân tiện theo dõi.
Trước sự việc này, Cục Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Quảng Nam, Quảng Ngãi để xác minh làm rõ số tiền cứu trợ tại các địa phương.
Ngày 17 tháng 9, Thủy Tiên và Công Vinh đã phát trực tiếp trên Facebook cá nhân, công khai 18.000 trang sao kê.
Số tiền hơn 177 tỷ đồng quyên góp cứu trợ miền Trung năm 2020 như đúng lời hứa trước đó.
Vào tối cùng ngày, vợ chồng cầu thủ quê Nghệ An đã công bố file sao kê hai số tài khoản của Thủy Tiên lên mạng xã hội.
Trong đó, một là tài khoản của nữ ca sĩ dùng để chi tiêu cá nhân.
Và một tài khoản dùng để kêu gọi quyên góp tiền ủng hộ từ thiện.
Thủy Tiên nhấn mạnh, tổng báo có nghĩa là số tiền quyên góp nhận được là 177 tỷ 520 triệu 495 816 đồng.
Không hề có con số 300 tỷ hay 700 tỷ như đồn đoán.
Dẫu vậy, trên mạng xã hội, nhiều người vẫn đặt câu hỏi thắc mắc về quá trình giải ngân số tiền hơn 177 tỷ đồng.
Của vợ chồng Thủy Tiên, Công Vinh.
Dân miền Trung khốn đốn vì liên hoàn bão.
Trong ngày 9 tháng 10 đã xảy ra một vụ tai nạn chìm tàu Thái Bình TB 21105 TS làm một người tử vong.
Ngoài ra đến nay, Quảng Nam có một người bị lũ cuốn trôi, 25 hectare hoa màu bị ngập úng.
Tỉnh Quảng Trị, tuyến đường DT 588A, đoạn km số 5 690 qua địa bàn xã Triệu Nguyên.
Bị sạt lở, khối lượng khoảng 200 mét khối. Một số tuyến đường liên xã, kênh mương, cống nội đồng bị hư hỏng.
Ông Mai Văn Khiêm, giám đốc Trung tâm Dự báo.
Khí tượng và Thủy văn Quốc gia cho biết, vào hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,1 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên khu vực phía bắc đảo Hải Nam, Trung Quốc, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10. Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8.
Khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Theo ông Khiêm, trong chiều tối và đêm nay, bão số 7 sẽ suy yếu thành áp thấp trước khi vào đất liền trong ngày mai.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng kết hợp của hoàn lưu bão với không khí lạnh tăng cường.
Ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, có mưa bão, gió mạnh cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Trong tối ngày 19 tháng 10, trên vùng biển phía tây bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Phía Bắc có nơi cấp 8, giật cấp 10, mưa lớn.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, cơ bản các lực lượng đã ứng phó và nắm được ảnh hưởng của bão số 7.
Tuy nhiên, lo lắng nhất là trong 10 ngày tới khi hình thái thời tiết xảy ra hiện tượng liên hoàn bão.
Hoàn lưu bão số 7 chưa dứt, trên Biển Đông tiếp tục xuất hiện bão số 8.
Được dự báo di chuyển nhanh và gây mưa lớn cho các tỉnh Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trong ngày 13 đến ngày 14 tháng 10.
Sau đó tiếp tục đón bão số 9 đổ bộ vào khu vực Bắc Bộ, kết hợp không khí lạnh gây mưa lớn.
Các hình thái bất thường tạo nên thiên tai khiến sức chịu đựng và cơ sở hạ tầng của chúng ta sẽ quá sức.
Các địa phương cần phải tính toán kịch bản ứng phó trong 10 ngày tới.
Đặc biệt các địa phương kiểm soát tình hình an toàn hồ chứa.
Đê biển sung yếu khi mưa bão dự báo sẽ rồn rập, Thứ trưởng Hiệp cho hay.
Thứ trưởng Hiệp lưu ý, trong các cơn bão vừa qua, chúng ta vừa chống bão vừa phải đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Trong những trường hợp di dân, nhưng hiện cần phải đảm bảo thêm sự an toàn cho người dân.
Đang di chuyển từ các tỉnh phía Nam về tránh dịch.
Theo thông tin chúng tôi nắm được chiều qua, tại Nghệ An có 2.000 người dân đang di chuyển về quê.
Ở Ninh Bình trong sáng nay có 800 người.
Những ngày tới số lượng có thể giảm nhưng vẫn còn lớn, ông Hiệp cho biết.
Trước tình hình trên, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan.
Đề nghị các địa phương cần chủ động thông báo sớm cho người dân về tình hình bão.
Cảnh báo các điểm sạt lở, ngập lụt trên các tuyến đường quốc lộ 1A.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh trở ra cần tăng cường trạm dừng nghỉ.
Hỗ trợ người dân các địa điểm tránh trú khi mưa bão đến.
Đồng thời, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai cũng cần thông tin tới các tỉnh phía Nam.
Phát cảnh báo người dân hạn chế về quê trong 10 ngày tới.
Trong đợt đồng hành cùng với người dân vượt qua liên hoàn bão lần này.
Bộ Tư lệnh Biên phòng cho biết, đến 13 h ngày 9 tháng 10, các đơn vị đã kiểm đếm, hướng dẫn 33.387 tàu.
Trên 113.156 người biết vị trí, hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh.
Dự kiến trong chiều tối nay sẽ kêu gọi toàn bộ tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn.
Thưa quý vị, như vậy có lẽ mỗi người đã có câu trả lời cho câu hỏi.
Không có nghệ sĩ, ai sẽ giúp người dân miền Trung?
Hy vọng với truyền thống tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, người dân gặp thiên tai.
Tại các tỉnh Bắc Trung Bộ sẽ sớm vượt qua được những khó khăn như bao năm nay vẫn thế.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
Quý vị đừng quên bấm like, share để cập nhật những thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
một cách kịp thời nhất còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại